Như vậy, thông tin người dân phản ánh là đúng sự thật.
Chỉ có điều, chúng tôi cũng chưa hiểu tại sao các cơ quan chức năng từ xã đến huyện đều ký và đóng dấu xác nhận cho một sự việc không có thật để tồn tại hơn 10 năm qua.
Thời điểm ông Dung làm hồ sơ xét duyệt trợ cấp là năm 2008. Khi đó, pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng của Ủy ban Thường vụ Quốc hội ký ngày 29 tháng 6 năm 2000.
Căn cứ trên quy định này thì ở thời điểm đó, ông Dung không đủ điều kiện để được hưởng trợ cấp.
Có lẽ do quy định này nên ông Dung cũng như chính quyền xã Quan Lạn đã khai ma.
Để đưa tên đứa con trai của mình vào danh sách dị tật, dị dạng bẩm sinh.
Thế nên mới có chuyện, chỉ tính riêng trong năm 2018, Thanh tra Bộ kiểm tra ở 7 tỉnh đã phát hiện 8.609 hồ sơ sai sót hoặc nghi vấn sai sót cần phải tiếp tục xác minh để xác định tính pháp lý của hồ sơ.
Chúng tôi xin nhấn mạnh cụm từ nghi vấn sai sót.
Quả thật, khi đăng ký thực hiện đề tài này, chúng tôi cũng chưa lường hết được sự phức tạp trong tra cứu và sàng lọc thông tin.
Câu chuyện dở khóc dở cười đang dẫn đến khiếu kiện kéo dài ở tỉnh Thái Nguyên mà chúng tôi nêu sau đây là một ví dụ điển hình.
Chúng tôi xin phép không khẳng định đúng sai trong trường hợp này.
Những thông tin chúng tôi đưa ra xin là một phần để các cơ quan chức năng tham khảo.
Trong quá trình giải quyết.
Chấm dứt khiếu kiện ở địa phương.
Giữa tôi với gia đình anh Tuân thì không có vấn đề gì, hàng xóm với nhau.
Nhưng mà dân chúng người ta bức xúc quá.
Ta yêu cầu thôi là một đảng viên là bí thư, nguyên bí thư.
Tôi làm 10 năm bí thư ở đây rồi, chi bộ mà.
Thế người ta phản ảnh thì tôi làm đơn phản ảnh lên tỉnh về cái chuyện ông Tuân này.
Giả mạo giấy tờ bằng cái quyết định này.
Cái quyết định này đề là Trung đoàn 18 Quân khu 4.
Sau đó anh ấy tẩy xóa đây.
Hôm nọ anh Mão tôi bảo, tôi đề nghị anh Mão, tôi cho anh Mão cái kính lúp để anh soi lại cái chữ.
Tức là trong quân đội không ai được phép tự mình viết lấy quyết định.
Đây là ông ấy tự viết lấy.
Rõ ràng nó tẩy xóa đi.
Để chữ Nguyễn Minh Tuân viết nhá.
Đây Nguyễn Minh Tuân, ông tự khai Nguyễn Minh Tuân.
Chữ viết với cái này là một.
Thì nội dung viết lại càng không đúng nữa.
Đây nội dung viết tức là quyền lợi, tức là hưởng theo chế độ chính sách của nhà nước.
Và của quân đội, cái này là không đúng.
Thì đấy xác định như thế.
Đây là quyết định giả.
Theo ông Đắc thì quyết định số 205 ngày 3 tháng 8 năm 1969 của ông Nguyễn Minh Tuân là giả.
Theo đó, việc ông Tuân được hưởng trợ cấp đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học là không chính xác.
Ông Đắc cũng cung cấp cho chúng tôi văn bản trả lời của Thanh tra Quốc phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Trung đoàn 18.
Thuộc Sư đoàn 325 và các kết luận của thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội, thanh tra tỉnh Thái Nguyên.
Thời điểm ông Đắc gửi thư phản ánh đến truyền hình Công an Nhân dân cũng là lúc ông Tuân gửi thư đề nghị cơ quan chúng tôi vào cuộc xác minh để trả lại danh dự cho ông.
Bác đi bộ đội thì năm ấy là 15 tháng 12 năm 15 tháng 2 năm 68, bác nhập ngũ tại cây đào lôi ở Đại Từ. Đấy, hồi bác ở cơ quan đi. Đấy, thế khi đi cái này là cứ thế là luyện tập ở Tam.
Dương, Vĩnh Phúc này, luyện tập ở Tuyên Quang này.
Và quá trình như vậy là vừa vừa luyện nhưng mà vừa đi đấy. Thì cuối cùng sau 2 tháng thì là đi đến ga Thường Tín, hay là lên tàu hỏa đi vào Nam.
Đây là bản gốc quyết định số 205 ngày 3 tháng 8 năm 1997.
Kỷ niệm chương.
Của sư đoàn 325 anh hùng.
Giấy chứng nhận được tặng thưởng.
Huân chương kháng chiến hạng ba.
Do ông Tuân cung cấp.
Ông cũng không quên nhắc chúng tôi.
Chụp lại bằng gia đình vẻ vang.
Được treo trên tường nhà ông.
Ông cũng chia sẻ với chúng tôi.
Nỗi buồn khi con gái ông.
Bị dị tật, dính các ngón chân.
Các cái thông tin trên hồ sơ. Nếu mà những cái hồ sơ mà cảm thấy nó có những cái phiên hiệu, tên phiên hiệu đơn vị và các cái nội dung quan trọng có dấu hiệu bị tẩy xóa sửa chữa thì chúng tôi tiến hành.